Ngay sau khi chuyến bay của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đáp xuống sân bay John Kennedy, New York, truyền thông quốc tế đã đồng loạt đưa tin về chuyến thăm.
Và nhấn mạnh vai trò cũng như là vị thế của nhà lãnh đạo đầu tiên của khu vực Đông Nam Á.
Tới thăm Nhà Trắng kể từ khi ông Donald Trump nhậm chức tổng thống vào tháng 1 năm nay.
Các bài viết đánh giá chuyến thăm này sẽ mở ra cơ hội cho hai bên thảo luận chính sách.
Và việc thực thi chính sách trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại cũng như các vấn đề quốc tế.
Và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Qua đó, Việt Nam và Hoa Kỳ có thể làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác toàn diện.
Vì lợi ích chung và lâu dài của nhân dân hai nước trong bối cảnh chính quyền mới ở Hoa Kỳ.
Đã có những điều chỉnh trong chính sách đối ngoại.
Tờ National Interest của Mỹ cho biết, Thủ tướng Việt Nam là nhà lãnh đạo thứ ba của châu Á.
Không bao gồm Trung Đông, có cuộc gặp với Tổng thống Trump tại Nhà Trắng.
Sau Thủ tướng Nhật Shinzo Abe và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bài báo có đoạn viết, điều này ít nhiều phản ánh sự tha thiết của cả hai nước.
Trong việc thắt chặt quan hệ song phương cũng như ưu tiên dành cho mỗi nước.
Trong chương trình nghị sự của nước kia.
National Interest nhận định Mỹ và Việt Nam sẽ có nhiều vấn đề kinh tế.
Và an ninh quan trọng để bàn thảo trong dịp này.
Trong khi đó, tờ Asian Times thì nói rằng kể từ khi ông Trump lên cầm quyền.
Việt Nam đã có những động thái nhằm duy trì và cải thiện mối quan hệ Việt Mỹ.
Vốn đã có sự khởi sắc đáng kể.
Dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama, ông Trump và các cố vấn cấp cao của ông đã đón nhận những nỗ.
Nỗ lực này của Việt Nam, tờ báo viết.
Asian Times nhắc lại những cuộc tiếp xúc cấp cao Việt Mỹ trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh là một trong những ngoại trưởng.
Đầu tiên trong khu vực ASEAN và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Trong chuyến công du Washington từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 4.
Ông Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với các quan chức cấp cao khác của chính quyền Trump.
Bao gồm Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ McMaster.
Ngoài ra, phía Mỹ hiện đã xác nhận ông Trump sẽ tới Đà Nẵng.
Để dự hội nghị thượng đỉnh APEC vào tháng 11 tới.
Trong ngày đầu tiên Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới nước Mỹ.
Trang tin tài chính kinh tế nổi tiếng Bloomberg đã đăng tải bài phỏng vấn Thủ tướng.
Trước khi ông lên đường sang Mỹ.
Cuộc phỏng vấn ngắn với Bloomberg của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã thể hiện quyết tâm của cả chính phủ Việt Nam về mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt 6,7.
Thủ tướng cũng chia sẻ những bước mà Việt Nam đang tiến hành để củng cố nền kinh tế.
Qua đó duy trì vị thế một trong số những nền kinh tế phát triển nhanh nhất thế giới. Việc các tờ báo Mỹ và nhiều quốc gia đánh giá cao chuyến thăm Mỹ của Thủ tướng.
Sự quan tâm của giới truyền thông. Theo họ, rõ ràng chính quyền Tổng thống Trump.
Và chính phủ Việt Nam coi trọng hợp tác Việt Mỹ và sẵn sàng cải thiện mối quan hệ hợp tác này.